Nhằm giúp người dân Việt Nam hiểu hơn về văn hóa, đất nước, con người Ba Lan.
Thông qua ẩm thực, tuần lễ ẩm thực Ba Lan vừa được khai mạc.
Tuần lễ ẩm thực Ba Lan với điểm nhấn là món ăn phổ biến vùng Trung Âu do quán quân MasterChef.
Ba Lan gốc Việt Ola Nguyễn thực hiện. Thực đơn 5 món tại tuần lễ ẩm thực Ba Lan gồm những món ăn.
Mang đậm hương vị truyền thống và phong cách chế biến đương đại của bàn tay trẻ Ola Nguyễn.
Đây đều là những món ăn phổ biến vào các dịp quốc lễ tại Ba Lan.
Thông qua tuần lễ ẩm thực lần này, người dân Việt Nam và du khách quốc tế có cơ hội hiểu hơn.
Về những nét đẹp văn hóa truyền thống của Ba Lan. Sự kiện này góp phần mở rộng giao lưu nhân dân.
Giữa hai nước. Tuần lễ ẩm thực Ba Lan diễn ra từ ngày 8 đến 15 tháng 11 tại Sofitel Legend Metropole, Hà Nội.